Cái tên Hoa Sĩ Hiền trong làng nông nghiệp đồng bằng sông Cửu Long hầu như ai cũng biết đến.
Mặc dù chỉ mới học xong lớp 6 trường làng, nhưng ông đã lai tạo thành công trên 30 giống lúa mới.
Cứng cây, kháng sâu bệnh, chất lượng gạo sạch và thơm.
Đặc biệt gần đây, ông còn nghiên cứu lai tạo ra giống lúa mới chịu được tới 5 trên 1.000 nồng độ mặn.
Nhiều người nông dân đồng bằng sông Cửu Long đã xem ông như là một kỹ sư thực thụ.
Lúa mà tôi đã nghiên cứu thành công ra thì được cái giống mang cái tên TC, có nghĩa là Tân Châu.
Thì đến cái thời điểm này là 30 giống đến TC30.
Thì nhằm giúp cho bà con có những cái giống lúa thích nghi với điều kiện sản xuất.
Và thích nghi với cái điều kiện biến đổi khí hậu như hiện nay.
Thì trong đó có những cái giống lúa có khả năng chịu được khô hạn tốt ở thời gian dài.
Và có được những cái giống lúa chịu mặn ở cấp độ là 5 phần ngàn.
Không chỉ dừng lại ở thành tích.
Lai tạo được nhiều giống lúa sạch, chất lượng, thích ứng với biến đổi khí hậu.
Mà ông còn là người vì cộng đồng điển hình.
Tất cả những giống lúa của ông khi được lai tạo ra, ông đều cung cấp miễn phí cho bà con.
Nhiều công ty, doanh nghiệp đã ngỏ ý mua bản quyền kỹ thuật lai tạo giống lúa của ông.
Cụ thể là giống lúa chịu mặn TC 29, nhưng ông nhất quyết không bán.
Trong cái cuộc đời của tôi, nếu như cái thời gian còn cho phép.
Thì tôi sẽ phấn đấu và cố gắng hơn nữa để làm cho Việt Nam của chúng ta.
Nếu không được thì ít nhất cũng phải tỉnh.
An Giang của chúng ta có được cái thương hiệu gạo riêng cho mình.
Ông cũng còn là người thầy giáo tận tụy, hết lòng vì các thế hệ sinh viên khi đến học tập và nghiên cứu.
Nhiều năm liền, ông đã góp phần giúp hơn 400 sinh viên khắp đồng bằng sông Cửu Long trở thành kỹ sư nông nghiệp.
Tôi được biết anh Hiền đã tổ chức rất nhiều cuộc tập huấn cho sinh viên các trường đại học.
Như là Đại học An Giang, Đại học Cần Thơ, rồi các sinh viên ở các trường khác.
Anh.
Anh Hiền từ góc độ là người nông dân mà ảnh đã rất là đam mê để mà tạo ra những cái giống.
Cái giống lúa truyền thống, anh phục hồi lại những cái dòng lúa, những cái giống lúa tốt cho cộng đồng.
Đó là một điều rất là quý.
Dù giống lúa TC và SH chưa thịnh hành như các giống lúa cao sản hiện nay.
Nhưng với chất lượng cây tốt, mật độ dinh dưỡng cao, sạch.
Đặc biệt còn là giống lúa ứng phó được với môi trường khô hạn, phèn và mặn.
Nên chính quyền địa phương cũng như Viện Nghiên cứu lúa của đồng bằng sông Cửu Long.
Đang tích cực tìm phương pháp để nhân rộng các giống lúa này.